Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Xây dựng và ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe cho người tham gia giao thông.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn.
Góp phần đảm bảo tốt hơn quyền con người, quyền công dân.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Khi thay mặt Chính phủ trình bày tờ trình đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến tính cấp bách.
Cần thiết xây dựng và ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Với mục tiêu xây dựng thói quen, ý thức tự giác và hình thành văn hóa giao thông hiện đại.
Đề cao bảo vệ tính mạng, tài sản, quyền con người khi tham gia giao thông.
Nhất là trong bối cảnh tình hình trật tự an toàn giao thông hiện nay.
Còn nhiều diễn biến phức tạp, tai nạn giao thông vẫn ở mức cao và nghiêm trọng.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn cho người, phương tiện khi tham gia giao thông.
Trung bình hàng năm có gần 9.000 người chết, gần 30.000 người bị thương.
Trong đó chủ yếu những người này nằm trong độ tuổi lao động.
Ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội.
Tình trạng ngang nhiên vi phạm.
Coi thường pháp luật khi tham gia giao thông vẫn diễn ra phổ biến.
Văn hóa giao thông còn nhiều yếu kém.
Chống lại lực lượng chức năng khi thi hành nhiệm vụ.
Các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ diễn biến phức tạp.
Các vấn đề về an ninh như biểu tình trái pháp luật, tụ tập đông người trên đường bộ.
Gây ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Ùn tắc giao thông phức tạp gây ra những thiệt hại không nhỏ về kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng.
Một trong những nguyên nhân cơ bản của tình trạng trên.
Là do luật giao thông đường bộ năm 2008 hiện nay.
Đã không còn phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức nhiều cuộc họp với các bộ ngành có liên quan.
Bộ Công an tổ chức hàng trăm hội thảo khoa học.
Lấy ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học, nhà quản lý.
Các đoàn đại biểu Quốc hội ở địa phương.
Các đối tượng chịu tác động trực tiếp của văn bản.
Trên cơ sở đó, nghiên cứu tiếp thu, chỉnh lý hoàn thiện hồ sơ dự án luật.
Theo đó, đa số các ý kiến tham gia đều đồng thuận nhất trí.
Về sự cần thiết ban hành luật đường bộ và luật trật tự.
An toàn giao thông đường bộ nhằm khắc phục triệt để.
Tồn tại bất cập của Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Đã trình bày tờ trình tóm tắt dự án luật đường bộ.
Theo đó, việc xây dựng luật nhằm tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách.
Về kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, phương tiện giao thông đường bộ.
Vận tải đường bộ, tăng cường quản lý nhà nước, thể chế hóa chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước về phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Thực hiện cam kết của Việt Nam với cộng đồng quốc tế, khắc phục những vướng mắc.
Bất cập trong quá trình triển khai pháp luật về giao thông đường bộ.
Thẩm tra đề nghị xây dựng luật và thẩm tra sơ bộ hai dự án luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới cho biết.
Thường trực Ủy ban cơ bản tán thành về sự cần thiết ban hành luật đường bộ.
Và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, cơ bản tán thành với các nội dung tiếp thu.
Giải trình của chính phủ và thấy rằng việc xây dựng hai dự án luật.
Đã được chính phủ thảo luận, cân nhắc, đánh giá thận trọng, kỹ lưỡng.
Và xuất phát từ yêu cầu thực tiễn khách quan.
Giải trình làm rõ thêm một số vấn đề, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc xây dựng hai luật tách bạch giữa lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và xây dựng hạ tầng đường bộ là vô cùng cần thiết, phù hợp với thực tiễn.
Đề nghị Quốc hội sớm đưa ra để thảo luận và thông qua.
Kết luận nội dung phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nêu rõ.
Đa số ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật đường bộ.
Và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, cơ bản đảm bảo quy định.
Của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Hồ sơ hai dự án luật đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét, quyết định đưa vào.
Chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 và điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đánh giá cao sự cầu thị của Chính phủ trong chỉ đạo.
Tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội khóa 14 và thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Đảng đoàn Quốc hội, của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để giải trình, chỉnh lý, bổ sung hai dự án luật.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã.
Cho ý kiến đối với dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đồng thời xem xét về việc trình Quốc hội quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai.
2023 trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an thay mặt Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở nhằm điều chỉnh thay đổi về vị trí, chức năng của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở sau khi được kiện toàn thành một lực lượng thống nhất, xác định cụ thể vị trí chức năng.
Nhiệm vụ, quan hệ công tác, bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở với tính chất là lực lượng quân chúng tự nguyện tự quản dưới sự quản lý của chính quyền.
Tham gia hỗ trợ lực lượng công an thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là phương án tối ưu nhất.
Vừa đảm bảo cơ sở pháp lý cho việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở, vừa đảm bảo quyền con người, quyền công dân được thực hiện theo đúng quy định của hiến pháp.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành thảo luận cho ý kiến về sự cần thiết ban hành luật.
Hồ sơ đề nghị xây dựng luật và hồ sơ dự án luật, sự phù hợp với chủ trương đường lối của Đảng.
Tính thống nhất trong hệ thống pháp luật của dự thảo, đồng thời cho ý kiến và góp ý cụ thể.
Đối với nhiều nội dung liên quan đến các chính sách cơ bản của dự án luật.
Tại phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm đã giải trình tiếp thu, làm rõ một số nội dung trọng tâm.
Liên quan đến dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
tại phiên họp bộ trưởng tô lâm đã giải trình tiết thu làm rõ một số nội dung trọng tâm

Kết luận phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho biết, qua thảo luận, đa số ý kiến cho rằng hồ sơ đề nghị xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã cơ bản đảm bảo theo các quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét quyết định bổ sung vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 và điều chỉnh năm 2023, cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 5 và xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh, cũng như các dự án luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở cần chuẩn bị hết sức cẩn trọng, tỉ mỉ, công phu kỹ lưỡng, tuân thủ đúng các quy định của pháp luật, bảo đảm sự đồng thuận cao của các đại biểu Quốc hội. Giải pháp thứ 6 đấy. Sáng nay.

Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15. Đến nay, Bộ Công an đã dự thảo các văn bản thuộc hồ sơ dự án luật theo quy định.
Nội dung dự thảo luật được xây dựng trên cơ sở kế thừa các quy định của Luật Cảnh vệ năm 2017, đồng thời đề xuất sửa đổi, bổ sung một số nội dung để đáp ứng kịp thời yêu cầu nhiệm vụ công tác cảnh vệ trong tình hình hiện nay.
Nội dung sửa đổi thuộc 4 nhóm chính sách gồm quy định về đối tượng cảnh vệ, quy định về biện pháp chế độ cảnh vệ, quy định về quyền hạn của lực lượng cảnh vệ và chế độ chính sách đối với lực lượng cảnh vệ. Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh việc.
nội dung sửa đổi thuộc bốn nhóm chính sách gồm quy định về đối tượng cảnh vệ quy định về biện pháp chế độ cảnh vệ trong tình hình hiện nay
Trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng. Luật cảnh vệ là cơ sở pháp lý quan trọng quy định về tổ chức, hoạt động của lực lượng cảnh vệ và trách nhiệm của các cơ quan, ban ngành trong thực hiện công tác cảnh vệ, đồng thời giúp cho việc trang bị cơ sở vật chất, phương tiện kỹ thuật của lực lượng cảnh vệ được quan tâm đầu tư, nâng cấp hiện đại, đồng bộ.

Thưa quý vị, với phương châm trọng dân gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, lực lượng công an cơ sở đã và đang khẳng định được vai trò vị trí của mình là nòng cốt trong việc bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở, gần dân, sát dân, vì nhân dân phục vụ.
Và nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ yêu cầu cần phải đẩy nhanh xây dựng công an xã thị trấn chính quy toàn diện về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức cán bộ, cơ chế lãnh đạo chỉ huy, phân công phân cấp, cơ sở vật chất, hậu cần, trang bị phương tiện, đủ sức giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Yêu cầu này đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và các cấp chính quyền nghiêm túc triển khai thực hiện một cách có trọng tâm và hiệu quả.
Của Bộ Chính trị, cuối năm 2022, bằng nguồn vốn đầu tư của Công an tỉnh Điện Biên và sự chung tay của các cấp chính quyền, nhân dân địa phương, Công an xã Nà Hì đã được bố trí mặt bằng xây dựng trụ sở công an mới. Khi mới tăng cường anh em cán bộ chiến sĩ xuống xã, một số xã.
Sở, điều kiện làm việc cho lực lượng công an xã được Bộ Công an xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Tính đến cuối tháng 12 năm 2022, Bộ Công an đã bố trí tổng kinh phí hơn 4.000 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân các cấp bố trí trên 1.700 tỷ đồng để hỗ trợ, sắp xếp, xây dựng nhà ở doanh trại, trụ sở, cơ sở làm việc cho công an xã, thị trấn.
Mọi hồ sơ, mọi vụ việc của người dân đều được tiếp nhận qua cấp công an này.
Với việc chúng ta phải bố trí một cái trụ sở đàng hoàng, đầy đủ cho anh em làm việc thì thứ nhất là tạo điều kiện để anh em yên tâm công tác, thứ hai là nâng cao chất lượng công tác, đặc biệt là tạo cái uy nghiêm của cái mức độ để chúng ta triển khai cái công việc.
Công an xã là cái lực lượng rất là quan trọng mà hiện nay nếu không ổn định được, không an cư lập nghiệp, không có các điều kiện đảm bảo để thực hiện nhiệm vụ của mình.
Thì có thể không hoàn thành được nhiệm vụ hoặc hoàn thành nhiệm vụ ở cái mức độ mà chúng ta thấy chưa đạt yêu cầu.
Do vậy, kế hoạch của tỉnh là trong năm 2023 và 2024 sẽ kết thúc hoàn thành cái việc xây dựng 100% cái trụ sở cho công an xã độc lập.
Để sớm hoàn thành việc xây dựng trụ sở, nhà ở công an xã, thị trấn, lãnh đạo Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương, quyết tâm, quyết liệt trong nhiệm vụ công tác giải ngân.
Cá thể hóa trách nhiệm của lãnh đạo, cán bộ trong tổ chức thực hiện và cam kết về tiến độ giải ngân cũng như chất lượng công trình.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu theo nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã, thị trấn trong tình hình mới. Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc khẩn cấp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Bộ Công an đang phối hợp với các
Bộ ngành liên quan ra soát tổng hợp ngay những khó khăn vướng mắc trong thực hiện các quy định của pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Các tổ công tác cũng đã được thành lập để làm việc trực tiếp với các địa phương, nhanh chóng tháo gỡ, đề xuất cơ quan cấp có thẩm quyền xem xét sửa đổi, bổ sung các quy chuẩn liên quan đến công tác đầu tư xây dựng và các công trình hoạt động sản xuất kinh doanh phù hợp với tình hình thực tế.
Với tinh thần đặt yếu tố an toàn về con người lên trên hết và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp trong sản xuất, kinh doanh.
Trong 18 tháng, Bộ Xây dựng ban hành 3 quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy khiến nhiều doanh nghiệp cho rằng như vậy là gây khó trong việc áp dụng các tiêu chuẩn, quy chuẩn mới.
Liên quan về vấn đề này, Bộ Xây dựng cho rằng quy chuẩn 06/2022 về an toàn cháy cho nhà và công trình được ban hành có nhiều điểm mang tính tháo gỡ cho.
Các quy định khó thực hiện vì phòng cháy chữa cháy mà doanh nghiệp còn vướng mắc.
Các điều kiện chuyển tiếp cũng được quy định cụ thể.
Theo đó, hồ sơ thiết kế xây dựng đã được góp ý hoặc thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy bởi cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Trước khi quy chuẩn này có hiệu lực thì tiếp tục thực hiện theo hồ sơ thiết kế đã được góp ý hoặc thẩm duyệt.
Trong mỗi một cái phiên bản sửa đổi thì đều có các cái điều khoản chuyển tiếp nhằm mục đích để tạo thuận lợi nhất có thể để thực hiện cho.
Thế thì trong pháp luật quy định thì không hồi tố, có nghĩa là đã được thẩm duyệt.
Theo quy định nào thì cứ tiếp tục thực hiện.
Những cái nào mà thực hiện theo quy định mới thì thực hiện theo quy định mới.
Để kịp thời lắng nghe, tiếp nhận những khó khăn vướng mắt của doanh nghiệp.
Các tổ công tác của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đã trực tiếp làm việc, hướng dẫn tại các địa phương.
Trao đổi, đưa ra các giải pháp để giải quyết những vương mắc trong thẩm duyệt, nghiệm thu công trình.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục thông tin để đơn vị tư vấn, chủ đầu tư nắm bắt kịp thời các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Lựa chọn nhà thầu có năng lực, hiểu rõ và áp dụng đúng các quy định.
Đẩy mạnh cái tuyên truyền liên quan đến việc chấp hành các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là những cái nội dung mà đưa ra những cái hướng dẫn tháo gỡ mà sẽ được đề xuất trong thời gian tới.
Đồng thời với đó thì chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy trên toàn quốc tổ chức tổng phân loại.
Rà soát các cơ sở và các loại hình công trình có những cái vướng mắc về phòng cháy chữa cháy để đề ra những cái biện pháp tháo gỡ cho phù hợp.
Nếu chúng ta hạ mức.
Các cái tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy thì hậu quả liên quan đến cái an ninh trật tự là rất lớn.
Liên quan đến tính mạng và tài sản của người dân.
Trong các cái trường hợp cụ thể thì Bộ Công an xin tiếp thu và sẽ có cái nghiên cứu để có cái đề xuất với các cái cấp có thẩm quyền.
Có thể là thay đổi, điều chỉnh cho nó phù hợp theo từng điều kiện.
Đối với nhiều doanh nghiệp.
Việc tuân thủ các quy chuẩn tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy là ưu tiên hàng đầu.
Các tiêu chuẩn được đặt ra nhằm đảm bảo tối đa sự an toàn về người và tài sản.
Sau đó mới tính đến yếu tố chi phí thực hiện.
Và càng thực hiện bài bản, thống nhất, đồng bộ từ ban đầu thì hiệu quả sẽ càng cao.
Khi mà được các cơ quan chức năng gọi là cũng chia sẻ hoặc trao đổi hoặc giải thích cho những cái khó khăn doanh nghiệp.
Cho doanh nghiệp.
Thì mình cũng nhận ra một điều rằng là.
Những cái quy định đó cũng đã có rồi.
Thế nhưng mà tuy nhiên là có thể là mình hiểu nó chưa đúng.
Hoặc là mỗi người hiểu theo một cái cách nào đó.
Và dẫn đến cái chuyện mà áp dụng nó là sẽ gặp khó khăn.
Các cái chi phí đầu tư ban đầu có thể cao.
Thế nhưng mang lại một cái lợi ích lâu bền hơn rất nhiều.
Bởi vì khi hoạt động thì chúng tôi mới hiểu là.
Nghìn người trong bệnh viện, vài nghìn người trong sinh hoạt cùng nhau.
Nó có rất nhiều các tình huống xảy ra.
Và nếu chúng ta không có cái công nghệ, không có cái quy chuẩn ban đầu và khắt khe từ đầu.
Thì cái tư tưởng khi chúng ta đi vận hành sẽ còn buông lỏng hơn.
Tôi nghĩ là cái quy chuẩn rất quan trọng để trừ khi chúng ta vận hành.
Một cách đúng đắn và tôn trọng nó.
Nội dung các tiêu chuẩn quy chuẩn mới về phòng cháy chữa cháy.
Sẽ tiếp tục được các cơ quan quản lý nhà nước tuyên truyền phổ biến trực tiếp.
Tới các tổ chức doanh nghiệp như thế này.
Từ đó giải đáp, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình các tổ chức doanh nghiệp.
Áp dụng các quy chuẩn và tiêu chuẩn trong thực tế.
Góp phần thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm đúng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan triệt phá hai chuyên án.
Bắt hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, lực lượng công an bắt quả tang hai đối tượng.
Là Nguyễn Văn Ninh và Huỳnh Khánh Trình đang vận chuyển tàng trữ trái phép.
Số lượng lớn chất ma túy, vật chứng thu giữ bao gồm 5 bánh heroin, 72 viên nén ma túy.
Bốn điện thoại di động. Hai đối tượng khai từ Quảng Nam ra Nghệ An để mua số ma túy trên.
Với số tiền là 1 tỷ đồng, khi về đến Quảng Nam thì bị bắt giữ. Mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Hà Thị Thanh trú.
Tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong vừa bị công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An khởi tố bị can.
Đối tượng Thanh bị công an bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại.
Xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, thu giữ 995 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan công an xác định Thanh là đối tượng cầm đầu thường xuyên mua ma túy tại các huyện biên giới.
Rồi sau đó bán cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn huyện Yên Thành và các huyện lân cận.
Hiện chuyên án đang được tiến hành điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Toàn, 35 tuổi.
Quê ở tỉnh Phú Yên để điều tra về hành vi giết người. Sau bữa nhậu vào trưa ngày hôm qua cùng với nạn nhân.
Cả hai đi hát karaoke và xảy ra mâu thuẫn. Toàn đã chạy về phòng trọ lấy mã tấu chém hai nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Toàn về khu nhà trọ của mình ngủ. Nhận được tin báo án, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ được đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng vừa phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào tháng 2 tại địa bàn phường Máy Trai, quận Ngô Quyền.
Theo thông tin ban đầu, từ ngày 9 đến ngày 15 tháng 2, một người dân bị nhóm ba đối tượng là Võ Thanh Lâm, Nguyễn Ngọc Trái.
Nguyễn Văn Quý cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam sử dụng tài khoản Facebook và Zalo chiếm đoạt 290 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng là đưa hình ảnh bán xe ô tô có nguồn gốc từ Campuchia lên mạng để lấy lòng tin, khiến nạn nhân chuyển tiền mua xe.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng cắt đứt mọi liên lạc đối với nạn nhân và chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Một vụ cháy xe ô tô vừa xảy ra chiều nay trên đèo Mimosa, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, khiến phần đầu của chiếc xe ô tô bị cháy rụi.
Rất may là không có thương vong về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 rưỡi chiều nay, xe ô tô do một lái xe trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt điều khiển theo hướng huyện Đức Trọng lên thành phố Đà Lạt.
Khi tới đoạn giữa đèo thì chiếc xe bất ngờ bốc cháy dữ dội, ngọn lửa bùng lên bao trùm toàn bộ phần đầu xe.
Vụ cháy được dập tắt ngay sau đó, lực lượng chức năng đã có mặt hướng dẫn phân luồng giao thông để các phương tiện trật tự di chuyển qua đèo Mimosa, đồng thời xác định nguyên nhân của vụ việc.